Theo lãnh đạo Cục Hàng không Việt Nam, hiện tại, ngành hàng không đã sẵn sàng các điều kiện để khai thác toàn mạng bay quốc tế.
Tần suất các đường bay sẽ được tăng dần theo lộ trình, đảm bảo nguyên tắc thích ứng an toàn, linh hoạt, kiểm soát hiệu quả dịch COVID-19.
Hành khách nhập cảnh Việt Nam phải tuân thủ các quy định hiện hành về xuất nhập cảnh và kiểm soát y tế.
Với tỷ lệ tiêm vaccine tăng cao, nhiều nước trên thế giới đã đưa ra chính sách thu hút khách quốc tế đón đầu nhu cầu đi lại khi đại dịch đang từng bước được kiểm soát.
Cảng hàng không Việt Nam đang tổng hợp báo cáo Bộ Giao thông Vận tải kết quả nối lại đường bay quốc tế trong tháng 2 năm 2022 để trình Thủ tướng Chính phủ.
Báo cáo của Cục Hàng không Việt Nam cũng cho biết đến thời điểm này, ngoại trừ Trung Quốc, tất cả các quốc gia Việt Nam đề nghị khôi phục đường hàng không đều đã đồng ý nối lại chuyến bay thường lệ.
Hiện các đường bay tới châu Âu, Úc, Mỹ, các hãng hàng không nội địa đều đã có hoạt động khai thác.
Đáng chú ý, những đường bay quốc tế tới các thị trường mới như Trung Quốc, Thổ Nhĩ Kỳ đang được ngành hàng không lên kế hoạch khai thác.
Tuy nhiên, chỉ chiều về được phép chở công dân Việt Nam về nước, khách công vụ, chuyên gia và thí điểm một số chuyến bay đón khách du lịch quốc tế.
Theo chỉ đạo của chính phủ, chậm nhất vào ngày 30 tháng 3 mở lại các đường bay quốc tế và tinh thần là mở cửa sớm được ngày nào tốt ngày đó.
Các chuyến bay thí điểm quốc tế trong tháng 1 năm 2022 cho thấy việc khôi phục lại đường bay thương mại thường lệ quốc tế góp phần hiệu quả thúc đẩy đầu tư.
Khôi phục du lịch, phát triển kinh tế, nhất là giúp doanh nghiệp hàng không giảm bớt khó khăn, đồng thời đáp ứng nhu cầu đi lại của các chuyên gia, nhà đầu tư, công dân Việt Nam.
Khi bay thương mại quốc tế thường lệ có lịch trình biết trước, người có nhu cầu đi lại có thể lên kế hoạch thuận lợi.
Nhiều hãng cùng bay giúp giá vé cạnh tranh, do đó thời điểm này phải mở cửa và phát động lại thị trường để.
Không lên kế hoạch, phương án khai thác để sẵn sàng bay quốc tế phục vụ nhu cầu của người dân.
Bên cạnh quyết định dỡ bỏ hạn chế và mở lại đường bay quốc tế tới nhiều khu vực, nhiều người dân cũng bày tỏ thắc mắc liệu người nhập cảnh vào Việt Nam có cần cách ly y tế hay không.
Trả lời về vấn đề này, chuyên gia thuộc Tổ tư vấn về chính sách phòng chống dịch của tp Hcm khẳng định.
So với nhiều quốc gia, quy định về phòng chống dịch COVID-19 với người nhập cảnh vào Việt Nam là khá cởi mở và thuận lợi cho phục hồi kinh tế.
Trước thông tin Việt Nam dỡ bỏ hạn chế mở lại toàn bộ các đường bay quốc tế từ ngày 15 tháng 2.
Phó giáo sư tiến sĩ Đỗ Văn Dũng, thành viên tổ tư vấn về chính sách phòng chống dịch của tp hcm, bày tỏ sự vui mừng và đồng thuận.
Tôi hoàn toàn ủng hộ, chúng ta phải làm quen với việc sống chung an toàn với COVID-19, không phải Zero Covid hay Zero Omicron.
Phó giáo sư Dũng bày tỏ, mở lại đường bay quốc tế không gây hệ lụy lớn về dịch nhưng có hiệu quả rất lớn trong phục hồi kinh tế.
Quan sát tình hình vừa qua, tôi nhận thấy Việt Nam có thể đối phó được với biến thể Omicron.
Vấn đề là đừng để Omicron lây lan quá nhanh chứ không thể ngăn hoàn toàn được.
Theo vị chuyên gia này, hiện nay các quy định về phòng dịch COVID-19 với người nhập cảnh vào Việt Nam khá dễ thở so với nhiều quốc gia khác.
Tại Việt Nam, văn bản ngày 16 tháng 12 năm 2021 của Bộ Y tế quy định hành khách có kết quả xét nghiệm âm tính với SARS-CoV-2 trong 72 giờ trước khi nhập cảnh.
Trừ trẻ em dưới 2 tuổi.
Khi nhập cảnh vào Việt Nam, người đã tiêm đủ liều vaccine hoặc đã khỏi bệnh COVID-19 cần tự theo dõi sức khỏe tại nơi lưu trú trong 3 ngày đầu.
Không được tiếp xúc với người xung quanh, không được ra khỏi nơi lưu trú, thực hiện xét nghiệm bằng phương pháp RT-PCR vào ngày thứ ba kể từ ngày nhập cảnh.
Nếu kết quả xét nghiệm âm tính, tiếp tục theo dõi sức khỏe đến hết 14 ngày.
Đối với những người nhập cảnh chưa tiêm vaccine hoặc tiêm chưa đủ liều vaccine covid mười chín, thực hiện cách ly tại nơi lưu trú trong 7 ngày.
Kể từ ngày nhập cảnh, xét nghiệm bằng RT-PCR vào ngày thứ ba và ngày thứ bảy.
Nếu kết quả xét nghiệm âm tính, tiếp tục theo dõi sức khỏe đến hết 14 ngày.
Trường hợp kết quả xét nghiệm dương tính thì xử lý theo quy định, người chưa tiêm vaccine hoặc tiêm chưa đủ mũi sẽ được ngành y tế tiêm miễn phí trong thời gian cách ly tại nơi lưu trú sau nhập cảnh.
Kể từ ngày 28 tháng 1 năm 2022, tp hcm cho phép mở rộng hình thức cách ly, điều trị với F là người nhập cảnh.
F có thể điều trị tại các bệnh viện tư nhân nhất định.
Nếu có nhu cầu hoặc cách ly tại nhà nếu đủ điều kiện.
Sở Y tế tp hcm nhận định việc mở rộng hình thức cách ly giúp người nhập cảnh mắc covid mười chín thoải mái về tâm lý và được chăm sóc y tế hiệu quả nhất.
Ubnd tp đề nghị Cảng hàng không quốc tế Tân Sơn Nhất phối hợp với Sở Thông tin và Truyền thông xây dựng quy trình phân luồng, kiểm soát người nhập cảnh, kể cả thành viên tổ bay, hành khách ưu tiên.
Tại các cổng an ninh đảm bảo tất cả những người nhập cảnh đều phải khai báo y tế và khai báo nơi lưu trú đầy đủ trước khi rời khỏi sân bay.
Thưa quý vị, mạng xã hội hiện đang lan truyền hai văn bản chỉ đạo của Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh và Sở Giáo dục Đào tạo Hà Nội ký đề xuất kéo dài thời gian học sinh, sinh viên, học viên trên địa bàn thành phố ngừng đến trường để đảm bảo công tác phòng chống dịch COVID-19.
Mới đây, đại diện hai đơn vị đã lên tiếng bác bỏ các thông tin này.
Trước thông tin cho học sinh nghỉ học đến hết ngày 28 tháng 2.
Do tình hình dịch COVID-19, Chánh văn phòng Ủy ban nhân dân tp HCM Đặng Quốc Toàn khẳng định không có chuyện học sinh nghỉ học đến hết ngày 28 tháng 2 do tình hình dịch COVID-19.
Thông tin lan truyền trên là nội dung của văn bản cũ.
Văn bản này ban hành từ ngày 14 tháng 2 năm 2021, thời gian áp dụng là đến 28 tháng 2 năm 2021.
Sáng ngày 14 tháng 2, hơn 1 triệu học sinh từ mầm non đến lớp 6 ở tp hcm đã chính thức đi học trở lại sau 9 tháng ở nhà học trực tuyến để phòng tránh dịch COVID-19.
Trước đó, học sinh từ lớp 7 đến 12 trên địa bàn thành phố đã đến trường học trực tiếp.
Như vậy, đến 14 tháng 2, tất cả học sinh của các cấp học phổ thông ở tp hcm đã được trở lại trường sau thời gian hơn nửa năm học trực tuyến.
Đại diện Sở Giáo dục và Đào tạo Hà Nội, ông Phạm Xuân Tiến, Phó Giám đốc Sở cũng đã lên tiếng bác bỏ văn bản đề xuất cho học sinh từ mầm non đến cấp trung học phổ thông nghỉ học từ ngày 17 tháng 2 đang được lan truyền trên mạng.
Trao đổi về vấn đề này, sáng ngày 14 tháng 2, ông Tiến cho biết văn.
Do ông ký vào ngày 14 tháng 2 năm 2021. Ông Tiến nói thời điểm đó, do Sở Giáo dục Đào tạo chỉ có phó giám đốc phụ trách, chưa có giám đốc nên tôi với cương vị là phó giám đốc Sở Giáo dục Đào tạo Hà Nội đã thừa ủy quyền và ký văn bản này.
Lúc ấy do dịch COVID-19 bùng phát mạnh mẽ, Sở Giáo dục Đào tạo Hà Nội có tờ trình gửi Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội cho phép học sinh tạm dừng đến trường và học trực tuyến.
Lợi dụng tâm lý của phụ huynh học sinh nên tròn một năm sau, nhiều người không để ý ngày phát hành đã vội vàng chia sẻ văn bản.
Gây hoang mang lo lắng.
Ông Tiến khẳng định Sở Giáo dục Đào tạo Hà Nội không hề có văn bản nào đề xuất lên Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội xin cho học sinh phổ thông nghỉ học ở thời điểm này.
Hiện tại học sinh từ lớp 7 đến lớp 12 ở 12 quận nội thành và học sinh từ tiểu học đến cấp trung học phổ thông của 18 huyện thị xã trên địa bàn vẫn đang học trực tiếp ở trường bình thường.
Lợi dụng sự nguy hiểm của COVID-19 và tâm lý lo lắng cho con của các bậc phụ huynh mà đến nay hiện trạng giật tít câu like bằng thông tin giả.
Vẫn tiếp tục hoành hành. Chúng tôi khuyến cáo người dân trước khi chia sẻ bất kỳ thông tin nào trên Internet, hãy kiểm tra thật cẩn thận từng câu chữ với các nguồn chính thống từ các cơ quan nhà nước.
Đừng để bản thân rơi vào hoang mang, lo lắng vô ích.
Nối tiếp công tác mở cửa du lịch nội địa trong thời kỳ bình thường mới, sau thời gian dài tạm đóng cửa để phòng chống dịch COVID-19, Sở Văn hóa và Thể thao Hà Nội vừa ký công văn cho phép các di tích trên địa bàn Hà Nội được chính thức mở cửa đón khách từ ngày 14 tháng 2.
Ngày 14 tháng 2, Sở Văn hóa và Thể thao Hà Nội vừa ký ban hành công văn gửi Ủy ban nhân dân các quận, huyện, thị xã trên địa bàn về việc tăng cường thực hiện công tác phòng chống dịch COVID-19 trong hoạt động tại các di tích năm 2021.
Theo đó, Sở Văn hóa và Thể thao Hà Nội đề nghị Ủy ban nhân dân các quận, huyện, thị xã căn cứ thông báo cấp độ dịch của thành phố để chỉ đạo các cơ quan chuyên môn, Ủy ban nhân dân các xã phường thị trấn, các ban quản lý di tích chủ động thực hiện việc mở cửa đón tiếp khách tham quan tại các điểm di tích lịch sử văn hóa trên địa bàn phù hợp theo từng cấp độ, đảm bảo an toàn, linh hoạt, hiệu quả.
Việc mở cửa đón tiếp khách phải tuân thủ đúng các hướng dẫn về phòng dịch của Bộ Y tế, Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch và của thành phố.
Sở Văn hóa và Thể thao Hà Nội cũng yêu cầu Ủy ban nhân dân các quận, huyện, thị xã, các cơ quan liên quan chỉ đạo, hướng dẫn các điểm di tích lịch sử văn hóa xây dựng phương án kế hoạch, chuẩn bị đầy đủ cơ sở vật chất và các điều kiện phòng chống dịch.
Tất cả các điểm di tích đều phải có mã QR để quản lý người ra vào và khai báo y tế theo quy định.
Bố trí lực lượng hướng dẫn phân luồng, không để tập trung đông người gây ùn ứ ách tắc.
Công văn nêu rõ khuyến khích người tham gia các hoạt động tại di tích đã tiêm đủ hai liều vaccine trở lên hoặc có kết quả xét nghiệm PCR âm tính trong vòng 72 giờ.
Thường xuyên khử khuẩn, bố trí nước, dung dịch rửa tay trước và sau khi ra vào khu di tích lịch sử văn hóa.
Đối với việc tổ chức lễ hội, sở yêu cầu tiếp tục không tổ chức phần hội, chỉ thực hiện các nghi lễ với thành phần tham dự chính.
Đồng thời, chủ động có phương án hạn chế các hoạt động tập trung đông người không cần thiết.
Liên quan đến tình hình dịch bệnh phức tạp tại Hải Phòng, mới đây, thành phố này đã ghi nhận số ca mắc COVID-19 tăng cao trong nhiều ngày.
Tuy nhiên, nhiều F0 và người dân đã phản ánh lại là vẫn chưa tiếp cận được dịch vụ y tế, liên lạc trạm y tế khó khăn.
Thành phố Hải Phòng vừa có động thái chấn chỉnh tình trạng này.
Ubnd thành phố Hải Phòng vừa ban hành văn bản về việc chấn chỉnh hoạt động của trạm y tế lưu động trên địa bàn thành phố.
Tại văn bản, Ủy ban nhân dân thành phố nêu rõ hiện nay có hiện tượng nhiều bệnh nhân F điều trị tại nhà chưa được tiếp cận dịch vụ y tế kịp thời hoặc liên hệ với trạm y tế lưu động gặp khó khăn.
Do đó, Ủy ban nhân dân thành phố chỉ đạo Ủy ban nhân dân các quận huyện thực hiện nghiêm thông báo kết luận số 39 TBUBND ngày 28 tháng 1 năm 2022 của Ủy ban nhân dân thành phố.
Chấn chỉnh ngay việc tiếp nhận và xử lý thông tin người dân của các trạm y tế lưu động trên địa bàn.
Đảm bảo người dân được tiếp cận dịch vụ y tế sớm nhất.
Quy định phòng chống dịch. Đồng thời, Ủy ban nhân dân thành phố cũng giao Ủy ban nhân dân các quận huyện chủ trì cùng Sở Y tế tăng cường công tác kiểm tra.
Giám sát hoạt động của các trạm y tế lưu động, khẩn trương giải quyết cụ thể hoặc đề xuất giải quyết các vướng mắc.
Tình hình dịch bệnh COVID-19 trên địa bàn tỉnh Nghệ An đang diễn biến phức tạp. Để đảm bảo yêu cầu chống dịch theo nghị quyết.
Trên cơ sở quyết định 3869 ngày 21 tháng 10 năm 2021 của Ủy ban nhân dân tỉnh, quy định tạm thời một số biện pháp phòng chống dịch.
Nhiều địa phương đã thực hiện tạm dừng các hoạt động không thiết yếu.
Thông tin từ Sở Y tế Nghệ An, đến nay toàn tỉnh có 13 phường xã thị trấn được đánh giá cấp độ dịch COVID-19 cấp 4, nguy cơ rất cao.
Phường xã thị trấn được đánh giá cấp độ dịch ở cấp độ 3, nguy cơ cao, 161 phường xã thị trấn được đánh giá cấp độ dịch cấp 2, nguy cơ.
Và 241 phường xã thị trấn được đánh giá cấp độ dịch cấp 1 bình thường mới.
Tại thành phố Vinh đang có 4 phường gồm có Trương Thi.
Lê Mau, Hưng Bình và Vinh Tân đang áp dụng các biện pháp phòng dịch cấp độ 4, vùng đỏ nguy cơ rất cao.
Đây là những địa phương có số ca nhiễm COVID-19 tăng cao kỷ lục sau Tết.
Trước tình hình dịch bệnh diễn biến phức tạp và hàng trăm ca nhiễm, trong đó có hàng chục ca cộng đồng mỗi ngày xuất hiện tại nhiều phương xã.
Ban chỉ đạo Trung tâm Chỉ huy phòng chống dịch thành phố đã ban hành quy định tạm dừng các hoạt động vui chơi giải trí, liên hoan, vui xuân tập trung đông người sau Tết.
Tăng cường công tác lãnh đạo, chỉ đạo, chủ động, linh hoạt điều chỉnh các phương án phòng chống dịch, đồng thời lập đoàn kiểm tra xử lý đối với các cơ sở kinh doanh dịch vụ vi phạm phòng chống dịch.
Tại huyện Nghĩa Đàn, Chủ tịch UBND huyện đã ban hành quy định tạm dừng các hoạt động lễ hội, nghi lễ tôn giáo, sự kiện có tập trung đông người.
Tại nơi công cộng, sân vận động, nhà văn hóa, tạm dừng hoạt động các cơ sở kinh doanh dịch vụ không thiết yếu, khu vui chơi giải trí, cơ sở làm đẹp, karaoke, massage, gội đầu, bia, quán bar, vũ trường.
Đối với các cơ sở kinh doanh dịch vụ ăn uống giải khát, cà phê, khuyến khích mua mang về, không tập trung ăn uống đông người.
Huyện Diễn Châu tập trung tuyên truyền nhân dân nghiêm túc thực hiện các biện pháp phòng chống dịch, không tập trung đông người tại các nơi công cộng, thường xuyên thực hiện quy định 5K của Bộ Y tế. Đối với người dân các xã, các khu vực nguy cơ cao tự giác đến.
Các cơ sở y tế làm xét nghiệm hoặc tự xét nghiệm định kỳ để phát hiện các trường hợp nhiễm bệnh nhằm có biện pháp cách ly điều trị kịp thời.
Còn ở huyện biên giới Kỳ Sơn, ban chỉ đạo huyện đã chỉ đạo tạm dừng các hoạt động vui chơi giải trí, tổ chức làm vía, cưới hỏi, tổ chức ăn uống tập trung đông người theo cấp độ dịch.
Riêng hai địa phương là thị trấn và xã Kengdu đang ở cấp độ 4, yêu cầu dừng hẳn các hoạt động vui chơi giải trí, đồng thời chuyển sang học trực tuyến ở các bậc học.
Trong bối cảnh công tác tiêm vaccine cho trẻ em dưới 12 tuổi đang được thực hiện ở hơn 40 quốc gia, trẻ dưới 5 tuổi trở thành đối tượng tiếp theo cần có vaccine chuyên biệt chống COVID-19.
Hãng Pfizer-BioNTech đã tiến hành sản xuất và thử nghiệm vaccine ở nhóm tuổi này.
Thế nhưng, mới đây, Cục Quản lý Thực phẩm và Dược phẩm Mỹ FDA cho biết chưa phê duyệt vaccine COVID-19 của Pfizer cho trẻ dưới 5 tuổi.
Quyết định hoãn phê duyệt đưa ra dựa trên dữ liệu mới cho thấy vaccine kém hiệu quả ở nhóm tuổi này.
Tiến sĩ Peter Marks, giám đốc Trung tâm Nghiên cứu và Đánh giá Sinh học của FDA cho biết cần xem xét thêm dữ liệu từ thử nghiệm lâm sàng với liệu trình 3 liều ở trẻ nhỏ.
Pfizer sẽ công bố dữ liệu hoàn chỉnh về liệu trình ba liều vào đầu tháng 4. FDA có thể đưa ra quyết định cấp phép trong vài ngày hoặc vài tuần sau đó.
Thông tin mới khiến nhiều cha mẹ cảm thấy thất vọng. Anh Andrew, kỹ sư điện, phụ huynh của một bé trai 2 tuổi cho biết.
Kể từ khi vaccine ra đời, chúng tôi đã chờ đợi thời điểm được đưa con em đi tiêm chủng để chúng có được tuổi thơ bình thường.
Con anh vẫn phải đeo khẩu trang khi chơi với bạn bè ở nhà trẻ. Anh cho rằng quyết định mới của FDA khiến các bậc cha mẹ gặp nhiều khó khăn.
Trong khi vaccine an toàn và có thể khiến họ yên tâm hơn khi Mỹ sắp gỡ bỏ quy định về khẩu trang.
Joel Wertheimer, cha của một bé gái 4 tháng tuổi chia sẻ, anh đã đưa con đi tiêm chủng ngay miễn là vaccine an toàn, dù nó không quá hiệu quả.
Anh nói, bảo vệ các con thêm 20-30% cũng tốt rồi.
Các chuyên gia trong lĩnh vực khoa học và sức khỏe cộng đồng mặc dù vô cùng thấu hiểu cho nỗi lo của các bậc phụ huynh.
Song nhiều người khẳng định quyết định hoãn phê duyệt vaccine cho trẻ dưới 5 tuổi của FDA và Pfizer là đúng đắn.
Bởi tốt hơn hết là nên tuân thủ quy trình và theo dõi chặt chẽ dữ liệu, đảm bảo vaccine tuyệt đối an toàn và hiệu quả trước khi đem ra sử dụng.
FDA hiện đã phê duyệt khẩn cấp vaccine Pfizer cho người từ 5 đến 12 tuổi và phê duyệt hoàn toàn vaccine Pfizer Moderna cho người từ 12 tuổi trở lên.
Hơn 40 nước đang tiêm vaccine Pfizer cho người từ 5 đến 11 tuổi. Việt Nam cũng lên kế hoạch tiêm cho nhóm này.
Chúng tôi xin chuyển sang tình hình dịch bệnh tại một quốc gia thuộc Đông Nam Á, Singapore.
Theo dự đoán của Bộ trưởng Bộ Y tế nước này, số ca mắc COVID-19 theo ngày ở Singapore có thể lên tới 15.000 đến 20.000 ca do sự lây lan nhanh của biến thể Omicron.
Bộ trưởng Bộ Y tế Singapore Ong Ye Kung mới đưa ra cảnh báo trên, tuy nhiên khẳng định xu hướng gia tăng số ca mắc hiện nay.
Hoàn toàn nằm trong dự kiến. Ngày 12 tháng 2, Singapore ghi nhận 10.505 ca mắc mới, đánh dấu lần thứ tư trong tuần qua số trường hợp mắc COVID-19.
Theo ngày vượt ngưỡng 10.000 ca, số người tử vong là 8, cao nhất trong hơn 2 tháng qua.
Giới chức y tế nước này cho biết nhiều bệnh nhân COVID-19 có triệu chứng nhẹ hoặc vừa, hệ thống chăm sóc sức khỏe của Singapore vẫn vững vàng.
Tỷ lệ bệnh nhân phải thở máy ở mức thấp và trong tầm kiểm soát, tỷ lệ bệnh nhân cần điều trị hồi sức tích cực hoặc tử vong là khoảng 0,05.
Những con số này vẫn thấp hơn so với đợt bùng phát do biến thể Delta.
Trước đó vào ngày 4 tháng 2, Singapore đã ghi nhận kỷ lục 13.046 ca nhiễm mới trong cộng đồng và 162 ca nhập cảnh, gấp 3 lần số ca nhiễm được công bố vào ngày trước đó.
Đây cũng là lần đầu tiên số ca nhiễm mới ở nước này vượt mốc 10.000 người một ngày.
Dân số Singapore đã được tiêm đủ liều vaccine COVID-19 và 59% dân số đã tiêm mũi vaccine tăng cường.
Tính từ đầu dịch đến nay, Singapore ghi nhận gần.
469.500 ca mắc covid mười chín, trong đó có 897 người thiệt mạng.
Vào cuối năm ngoái, Singapore đã bước sang giai đoạn đối phó với COVID-19 như một bệnh đặc hữu.
Cảnh báo mới nhất của Bộ trưởng Bộ Y tế nước này có thể gây lo ngại, song lại là xu hướng gia tăng nằm trong dự kiến.
Có thể Singapore sẽ là quốc gia đầu tiên chiến thắng làn sóng càn quét của Omicron chăng?
Thưa quý vị, những thông tin mới nhất về tình hình COVID-19 trên cả nước cũng như quốc tế sẽ được chúng tôi tiếp tục cập nhật trong các bản tin.
cảm ơn quý vị
Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Xin chào và hẹn gặp lại.